Chính quyền Singapore cho biết GDP nước này có thể sẽ suy giảm 4 7% trong năm nay do tác động của dịch COVID-19.
Đây sẽ là mức suy giảm sâu nhất của đảo quốc sư tử kể từ khi tuyên bố độc lập vào năm 1997.
GDP của Singapore đã lao dốc khoảng 0,7% trong quý I và 4,7% trong quý II.
Đây là những con số ít nghiêm trọng hơn so với dự báo của giới chuyên gia kinh tế.
Tuy nhiên, Bộ Thương mại Singapore nhận định mức suy giảm lịch sử sắp tới đang phản ánh thiệt hại nặng nề mà COVID-19 gây ra.
Ngành giá trị xuất khẩu cao tại Singapore sẽ tiếp tục chịu ảnh hưởng nghiêm trọng.
Trong khi đó, hàng loạt doanh nghiệp phục vụ tiêu dùng tiếp tục lao đao vì các biện pháp phong tỏa để chống dịch.
Để giải cứu nền kinh tế, chính phủ Singapore đã triển khai ba gói kích thích nền kinh tế.
Đồng thời công bố thêm các chương trình hỗ trợ doanh nghiệp và hộ gia đình.